Thưa quý vị, thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, 4 ngày của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 127 vụ tai nạn giao thông, làm chết 171 người.
Trong đó trên lĩnh vực giao thông đường bộ xảy ra 125 vụ khiến 73 người chết và 95 người bị thương.
Đường sắt xảy ra hai vụ làm ba người chết.
Cũng trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 34.477 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 71 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 9.390 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 6.233 trường hợp.
Và chở hàng quá tải trọng là 332 trường hợp.
Thưa quý vị, chiều ngày 4 tháng 9 sau kỳ nghỉ lễ Quốc khánh kéo dài 4 ngày.
Lượng phương tiện từ các địa phương đổ về thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có tăng lên.
Tuy nhiên, tại các tuyến đường cửa ngõ ra vào hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Phương tiện lưu thông ổn định, không còn cảnh ùn tắc đông đúc kéo dài hàng giờ như những kỳ nghỉ lễ trước đây.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, tuyến đường huyết mạch đón người dân từ các tỉnh thành phía Nam về thủ đô.
Trái với hình ảnh chiều tối qua, trong buổi chiều nay, lượng phương tiện có tăng nhưng không có cảnh ùn ứ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông của Cục Cảnh sát Giao thông đã chủ động lên các phương án phân luồng.
Chia bớt lượng phương tiện xuống các khu vực đường gom.
Lưu lượng phương tiện, tránh việc dồn quá nhiều vào một tuyến đường.

Tại khu vực cửa ngõ phía Bắc vào thủ đô, các tuyến đường cầu Thăng Long, cầu Nhật Tân, cầu Thanh Trì.
Lượng phương tiện dồn về đều tăng trong chiều nay.
Tuy nhiên, chưa ghi nhận tình trạng ủn tắc giao thông.
Một trong những nguyên nhân khác khiến tình trạng giao thông thuận lợi trong ngày cuối kỳ nghỉ lễ.
Đó là việc người dân đã chủ động chọn các khung giờ để di chuyển.
Phải lựa chọn vào cái giờ nào là người ta khi ăn thì mình đi.
Còn mình sẽ ăn lúc họ đang đi.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, theo ghi nhận lúc 17 giờ.
Tại quốc lộ 1A đoạn qua huyện Bình Chánh, cửa ngõ phía Tây thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng xe từ các tỉnh miền Tây hướng về thành phố Hồ Chí Minh tăng đột biến.
Các phương tiện di chuyển rất chậm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt sớm tại giao lộ để điều tiết giao thông.
Càng về tối.
Lượng xe cộ lưu thông trên đoạn đường này tiếp tục tăng dần lên.
Từ Bến Tre lên tới cầu Rạch Miễu thì xe có đông nhưng mà không có kẹt.
Vẫn ấy chạy chậm chậm thì chạy được.
Nhưng mà lên tới khúc ngã ba cao tốc á, thì chỗ đó bị kẹt, bị ùn ứ.
Mình đi từ Tiền Giang về thành phố.
Thì tình hình là rất là kẹt luôn.
Từ khúc mà qua cầu Bến Lức tới đây là nó cứ kẹt như vậy.
Còn tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cũng là ngày cao điểm đến ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Với khoảng 740 chuyến bay.
Hành khách dự kiến khoảng 130.000 người.
Theo ghi nhận vào khoảng 17 giờ chiều nay.
Tại khu vực ga đến quốc nội.
Ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Đa phần là gia đình, nhóm bạn hoặc người thân.
Trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau chuyến du lịch hoặc về quê thăm người thân.
Kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Công an huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra bắt thêm một đối tượng.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 3.100 viên ma túy.
Ngày 20 tháng 8.
Công an huyện Hương Khê phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Nguyễn Văn Đạm trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đang có hành vi tàng trữ 1.100 viên hồng phiến.
Đối tượng Đạm khai nhận.
Mua số ma túy trên của một người đàn ông trú.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Mở rộng điều tra, công an huyện Hương Khê xác định.
Đối tượng bán ma túy cho Đạm là.
Trương Đình Bôn trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng công an đã thu giữ.
Trong người của Trương Đình Bôn khoảng.
Viên nén màu hồng và màu xanh.
Tại cơ quan công an, Trương Đình Bôn khai nhận.
Đã bán ma túy cho Nguyễn Văn Đạm với số tiền.
mười năm triệu đồng
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển toàn bộ hồ sơ sang.
Viện kiểm sát nhân dân tỉnh.
Truy tố 4 bị can về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Của nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Nhơn Trạch.
Bốn bị can bị đề nghị.
Truy tố gồm Quách Văn Đức.
Tuổi, quê ở tỉnh Cà Mau.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Phan Thanh Vĩnh Toàn, 40 tuổi, quê thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên tổng giám đốc, Đỗ Tấn Điểm.
sáu mươi một tuổi quê quảng ngãi
Và Nguyễn Văn Hồng, 59 tuổi, quê Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Tín Nghĩa.
Nguyên thành viên hội đồng quản trị.
Công ty cổ phần đầu tư Nhơn Trạch.
Cơ quan điều tra xác định bị can Đức chịu trách nhiệm chính.
Chủ mưu cầm đầu, các bị can khác là đồng phạm.
Giúp sức đối với một số lãnh đạo.
Và các sở ngành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và các cá nhân.
Có sai phạm trong việc thành lập công ty.
Cổ phần Đầu tư Nhơn Trạch.
Giao đất, xác định giá đất, chấp thuận.
Chấp thuận chủ trương đầu tư dự án.
Kiểm tra thẩm định ký duyệt biến động.
sáu mươi năm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất
Tại phân khu 1A 1B.
Cảnh sát điều tra tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng vừa triệt xóa thành công một tổ chức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Núp bóng công ty kinh doanh bất động sản.
Đáng chú ý, hoạt động của tổ chức này.
Được dàn dựng hết sức tinh vi.
Có kịch bản phân công, phân cấp, phân vai.
Rất chặt chẽ, cụ thể chi tiết cho từng thành viên.
Với ý đồ bằng mọi cách.
Phải đưa nạn nhân vào bẫy để chiếm đoạt tài sản.
Và trong số những nhân viên được công ty này.
Thuê để lừa đảo khách hàng.
Thì có rất nhiều sinh viên.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện công ty Lộc Phúc.
Có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang.
Phường 2, quận Tân Bình, tp hcm.
Đang thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại một dự án ma thuộc xã An Viễn.
huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an đã khống chế.
Bắt quả tàng 186 đối tượng liên quan.
Tiến hành khám xét trụ sở công ty.
Lực lượng công an thu giữ 50 thùng tài liệu.
Nhiều máy tính, thiết bị điện tử.
Tỷ đồng, 18.000 yên Nhật.
Năm ngàn đô la Mỹ, 24.
Ba lượng vàng, 7 xe ô tô.
Qua điều tra, vào khoảng tháng 6 năm 2022.
Công ty Lộc Phúc.
Bắt đầu tổ chức lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách tự lập ra dự án ảo.
Trên đất nông nghiệp thuộc địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Giá mỗi lô đất chỉ khoảng vài trăm triệu.
Nhưng chúng vẽ lên dự án.
Rồi giao bán với giá 2 ba tỷ đồng.
Để đưa nạn nhân vào trong.
Công ty đã tuyển rồi hướng dẫn cả trăm sinh viên.
Cách thức lừa đảo.
Đối với những nhân viên mới như sinh viên vào thì.
Chúng giao là lên trên các trang mạng.
Để tìm các căn nhà đẹp.
Và chụp hình ảnh lại.
Và đăng trên cái website của công ty Lộc Phúc.
Thứ hai nữa là đăng trên cái trang web Chợ Tốt.
Thì từ đây khách hàng sẽ tìm.
Những người có nhu cầu mua nhà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tìm và gọi liên lạc tới.
Nhiều nạn nhân có nhu cầu mua nhà ở tp hcm.
Đã bị các đối tượng đưa lên.
Xe ô tô chở đi xem nhà.
Nhưng lại trở thẳng xuống Đồng Nai xem đất.
Ở dự án ma.
Lúc này trên xe ô tô.
Chúng đã thuê và bố trí sẵn.
Những người thất nghiệp, lớn tuổi.
Và những người chuyên đóng vai quần chúng.
Để làm chim mồi.
Khi nạn nhân từ chối mua đất.
Và đòi đi về.
Thì chúng bắt ép đặt cọc mua nhà.
Dù chưa biết căn nhà đó như thế nào.
Dùng đủ cách để xin để cho mình đi về với gia đình.
Mà họ không có chịu.
Họ cứ nói là.
Cái nhiều khuyến mãi này kia nọ.
Ví dụ giờ chị muốn coi.
Nhà Lâm Văn Bền đó.
Thì chị phải đặt cọc trước.
Tại vì giữ chỗ cái nhà đó.
Tại vì nhà đó có nhiều khách coi lắm.
Thông thường thì chỉ có 3, 4, 5 khách hàng thôi.
Nhưng mà có đến 40-50 là nhân viên của chúng.
Và chúng tổ chức là vây quanh khách hàng.
Chia lẻ khách hàng ra trên cái xe, một xe lớn như thế.
Và chúng quay quanh khách hàng.
Là đồng thời là kéo rèm.
Của xe lại.
Cho MC hoạt náo.
Để đánh lạc.
Là.
là hướng tâm lý khách hàng
Em thấy ràm che đồ tùm lum hết.
Thì em cũng biết là bị lừa rồi.
Mà em hỏi có lừa không?
Thì có một cái cô kia cổ nói là không có lừa đâu.
Cái này tôi có mua rồi đó.
Xong rồi thế là kêu em chuyển tiền tiếp nữa.
Cứ là chuyển tiền hai lần.
Là 100 triệu.
Nhóm chân gỗ này.
Còn sử dụng tiền của công ty đưa cho.
Để góp chung với khách hàng đặt cọc các lô đất.
Hưởng chiết khấu giả.
Khách hàng đồng ý đặt cọc.
Nhóm chân gỗ sẽ đặt theo nhằm kích thích.
Động viên khách hàng mua đất.
Sau khi đặt cọc và viết biên nhận.
Khách hàng được chúng đưa lên xe ô tô 7 chỗ.
Trở về công ty.
Tiếp tục tác động đặt thêm tiền cọc.
Từ 60 đến 70% giá trị giao dịch trên lô đất đó.
Thế thì khi người ta đặt cọc rồi, khách hàng đặt cọc rồi.
Thì trong cái hợp đồng đó.
Chúng đưa ra một cái.
nói tưởng là trong dòng bao nhiêu ngày
5 ngày, 10 ngày là phải thanh toán 100%.
Nhưng mà khi khách hàng.
Ký vào hợp đồng này thì khách hàng không đọc.
Tỉ mỉ cái hợp đồng.
Dưới cái sự tác động tâm lý đó.
Thì khách hàng người ta không đủ minh mẫn, đủ tỉnh táo.
Để khách hàng người ta.
Đánh giá cái hợp đồng.
Với thủ đoạn trên.
Mỗi tháng, công ty thu lợi khoảng 20 tỷ đồng.
Ngoài dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công ty này còn có dấu hiệu của các tội danh khác.
Và sẽ được cơ quan điều tra tiếp tục mở rộng.
Qua đây cũng kêu gọi khách hàng.
Là nạn nhân của công ty trên.
Sớm trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra mở rộng toàn bộ hoạt động phi pháp của công ty.
Nhằm xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Vì vậy lưu lượng người và phương tiện.
Đổ về các thành phố lớn tăng cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Và công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chủ động lên phương án phân luồng điều tiết giao thông.
Đánh giá trước tình hình người dân trở lại Hà Nội.
Sẽ khiến mật độ phương tiện.
Tại nhiều tuyến đường cửa ngõ thủ đô.
Như cầu Thanh Trì, Vành Đai 3, Giải Phóng, Phạm Hùng tăng cao.
một trăm cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông hà nội
Đã được triển khai chốt trực từ sớm.
Sẵn sàng xử lý bất cứ tình huống phát sinh.
Gây ảnh hưởng đến giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ sau hơn một tiếng đồng hồ tuần tra kiểm soát.
Trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn hướng từ quận 12 về thành phố Thủ Đức.
Cảnh sát giao thông đã tiến hành dừng kiểm tra nhiều xe khách.
Lập biên bản xử phạt 3 trường hợp vi phạm.
Dừng đỗ và đón trả khách sai quy định. Đồng thời, công an thành phố đã triển khai toàn bộ lực lượng đến các điểm nút giao thông.
Để đảm bảo người dân có thể di chuyển.
Thuận lợi và an toàn.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 127 vụ tai nạn giao thông.
Là 171 người thương vong.
Trong đó trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Xảy ra 125 vụ khiến 73 người tử vong.
chín mươi năm người bị thương
Đường sắt xảy ra hai vụ.
làm ba người tử vong.
Cũng trong 4 ngày nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã xử lý 34.477 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 71 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 9.390 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ 6.233 trường hợp.
Và chở hàng quá tải trọng 332 trường hợp.
Một số tin tức an ninh trật tự.
Công an huyện Điện Biên.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Điện Biên.
Vừa tiến hành bắt giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Tòng Văn Lún.
Chú xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên.
Về hành vi giết người.
Vào ngày 3 tháng 9 năm 2023.
Công an xã Thanh An, huyện Điện Biên.
Tiếp nhận tin báo của anh Lường Văn Thoa.
Là bác sĩ tại trung tâm y tế huyện Điện Biên.
Trong lúc trực cấp cứu.
Tại trung tâm y tế huyện Điện Biên.
Có hai người đàn ông điều khiển xe mô tô.
Chở một người đàn ông bị thương.
Đã tử vong trước khi đi cấp cứu.
Sau hơn 1 giờ tiến hành điều tra xác minh.
Kết quả xác định bị hại là anh Lường Văn Xoan.
Và đối tượng gây án là Tòng Văn Lún.
Cùng chú xã Nong Hạt, huyện Điện Biên.
Lún đã khai nhận.
Anh có đến nhà chị Lò Thị Minh.
Và gặp anh Lường Văn Xoan nên xảy ra mâu thuẫn.
Lún dùng dao đâm vào vùng ngực trái của Xoan.
Khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Công an huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bắt quả tang một đối tượng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra bắt thêm một đối tượng.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 3.100 viên ma túy.
Vào ngày 28 tháng 8.
Công an huyện Hương Khê.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Đạm.
Chú huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Có hành vi tàng trữ 1.100 viên hồng phiến.
Đối tượng Đạm khai nhận.
Mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Trú tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Mở rộng điều tra, công an huyện Hương Khê.
Xác định đối tượng bán ma túy cho Đạm là Trương Đình Bôn.
Chú thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng công an đã thu giữ trong người của Trương Đình Bôn.
Khoảng 2.000 viên nén màu hồng và xanh.
Tại cơ quan công an, Trương Đình Bôn khai nhận.
Bán ma túy cho Nguyễn Văn Đạm.
Với số tiền 15 triệu đồng.